Diễn đàn du lịch trực tuyến Việt Nam năm 2018 vừa được Hiệp hội Du lịch Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam tổ chức.
Đây là sự kiện nổi bật của Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam năm 2018 với chủ đề Du lịch trực tuyến, du lịch Việt Nam hướng tới công nghiệp 4.
Đây là lần thứ hai diễn đàn du lịch trực tuyến Việt Nam được tổ chức, thu hút sự tham gia của nhiều cơ quan, tổ chức doanh nghiệp và cá nhân hoạt động trong lĩnh vực du lịch, thương mại điện tử.
Diễn đàn là cơ hội đặc biệt để các bên trao đổi về những xu hướng mới trong kinh doanh trực tuyến, các công nghệ nổi bật, ý tưởng kinh doanh sáng tạo, giới thiệu nghiên cứu thị trường mới liên quan tới du lịch trực tuyến trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Để phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn, phải thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp, trong đó cần ưu tiên phát triển du lịch trực tuyến, ứng dụng công nghệ trong các hoạt động du lịch trực tuyến sẽ mang lại lợi ích to lớn trong các khâu quảng bá, cung cấp dịch vụ.
Du lịch trực tuyến sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách, tạo kết nối trực tiếp giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp và giữa doanh nghiệp với du khách. Đó.